Thưa quý vị, liên quan đến vụ án loạn luân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Bà Lê Thanh Huyền Trang đang được cơ sở y tế tp hcm xác minh về hoạt động khám chữa bệnh trên địa bàn.
Để phục vụ việc điều tra cho Công an tỉnh Long An.
Ngày 15 tháng 5, ngoài bà Lê Thanh Kỳ Duyên 31 tuổi đang bị truy tìm.
Thì bà Lê Thanh Huyền Trang, 31 tuổi, cùng ở nơi tự xưng Tỉnh thất Bồng Lai.
Cũng có liên quan trong vụ án loạn luân.
Do đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An vừa có đề nghị phía Sở Y tế tp hcm.
Hỗ trợ thông tin về hoạt động khám chữa bệnh đối với ba người phụ nữ tự xưng đệ tử của bị can Lê Tùng Vân, 92 tuổi.
Ba người được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đề nghị Sở Y tế tp hcm.
Cung cấp thông tin về khám chữa bệnh gồm Lê Thanh Kỳ Duyên, Lê Thanh Huyền Trang và Vòng Kim Xuân, 29 tuổi, cùng ở tỉnh Thất Bồng Lai.
Theo nguồn tin, kết quả giám định ADN của ông Lê Tùng Vân và 26 người khác cùng sống trong tỉnh thất Bồng Lai.
Đã khẳng định ông Lê Tùng Vân loạn luân với con của mình là Lê Thanh Kỳ Duyên và đã có con trong số những người được lấy mẫu giám định.
Bà Lê Kỳ Duyên đã rời khỏi tỉnh thất Bồng Lai sau khi ông Lê Tùng Vân bị khởi tố về hành vi loạn luân.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đang truy tìm bà Duyên.
Ngoài ra, kết quả giám định này cũng xác định bà Lê Thanh Huyền Trang là con của ông Lê Tùng Vân.
Và bà Cao Thị Cúc, 63 tuổi, đang chấp hành án về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, trong lý lịch tư pháp tự khai, bà Lê Thanh Kỳ Duyên và Lê Thanh Huyền Trang đều chỉ khai mẹ ruột, không xác định được người cha.
Tại các buổi làm việc với ngành tố tụng hình sự tỉnh Long An, bà Kỳ Duyên và Huyền Trang đều khai nhận là đệ tử của ông Lê Tùng Vân và không biết cha ruột là ai.
Liên quan vụ án loạn luân, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã khởi tố bị can Lê Tùng Vân vào ngày 29 tháng 4 vừa qua.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, mới đây Công an huyện Cần Đước, Long An cho biết đang tạm giữ hình sự Võ Hồng Sơn, 45 tuổi, ngụ quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Tấn Quốc, 35 tuổi, Nguyễn Thành Trung, 32 tuổi và Nguyễn Hoàng Thuận, 26 tuổi, cùng ngụ huyện Cần Đước để điều tra vụ một người bị tấn công tử vong trên địa bàn.
Theo công an, khoảng 23 h ngày chín tháng 5, Sơn, Quốc, Trung và Thuận đi ăn hủ tiếu tại quán ở ấp Long Mỹ, xã My Lệ, huyện Cần Đước.
Tại đây, nhóm người trên mâu thuẫn với anh Võ Hoài An, 32 tuổi, ngụ tại địa phương.
Cả bốn người xông vào tấn công anh An khiến nạn nhân bị thương nặng.
Nạn nhân được gia đình đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Anh An được bác sĩ kết luận tử vong do tổn thương não.
Vào cuộc điều tra, Công an huyện Cần Đước đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Long An truy xét, bắt giữ 4 nghi phạm trên.
Tại cơ quan điều tra, cả bốn người khai tấn công anh An dẫn đến tử vong.
Ngày 15 tháng 5, Công an huyện Thường Tín, Hà Nội cho biết đơn vị vừa bắt giữ 4 đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, băng nhóm này đã chặn đầu xe hai thanh niên đi đường, sau đó chửi bới, dùng dao đe dọa sẽ tấn công nạn nhân nếu không đưa chìa khóa phương tiện.
Các đối tượng bị bắt gồm Bùi Văn Chiến sinh năm 2006, Đinh Công Dũng sinh năm 2005, Bùi Hoàng Anh và Tạ Quang Linh cùng sinh năm 2007.
Theo cơ quan chức năng, tại trụ sở công an, nhóm đối tượng khai do thiếu tiền nên rủ nhau đi cướp tài sản.
Tối ngày chín tháng 5, Chiến rủ Hoàng Anh, Linh, Dũng chuẩn bị hai áo mưa và một con dao để gây án.
Cả nhóm đi từ Ninh Bình đi Hà Nam, Hà Nội qua các tuyến đường quốc lộ 1A tìm kiếm con mồi là những người đi xe máy trên đường vắng vẻ, ít người qua lại.
Tại thôn Nguyên Hanh, xã Văn Tự, huyện Thường Tín, chúng phát hiện hai nam thanh niên điều khiển hai xe máy nên đuổi theo, ép chặn đầu xe hai nạn nhân.
Sau đó, nhóm cướp chửi bới, dùng dao đe dọa nạn nhân sẽ tấn công nếu không đưa chìa khóa xe máy.
Do lo sợ, hai thanh niên buộc phải đưa tài sản cho các đối tượng.
Hai xe máy được nhóm của Chiến lấy đi, tẩu thoát trên quốc lộ 1A hướng về Nho Quan Ninh Bình.
Sáng ngày mười tháng 5, Dũng rủ Chiến và Linh đi bán xe, đồng thời nhờ một người bạn tên Uyên tìm người mua hộ hai xe máy Honda Vision vừa cướp được.
Dũng chụp ảnh xe rồi nói với Uyên là xe khách cắm, không có giấy tờ, không biển kiểm soát.
Thông qua các mối quan hệ, Uyên giới thiệu người mua và hai chiếc xe máy được bán với giá gần 20 triệu đồng.
Thưa quý vị, thông tin từ Công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra vụ việc một nữ sinh viên tử vong tại khu đất dịch vụ Hòa Bình, phường Yên Nghĩa.
Cụ thể, trưa ngày 15 tháng 5, người dân phát hiện một nữ giới rơi từ khu nhà dịch vụ Hòa Bình, phường Yên Nghĩa nằm bất động.
Người dân đã gọi xe cấp cứu đến hiện trường, tuy nhiên nạn nhân đã tử vong.
Danh tính nạn nhân được xác định là chị LTN, sinh năm 2005, quê quán thành phố Hải Phòng, hiện là sinh viên một trường đại học tại Hà Nội.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông xác định khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày, chị N đi thang máy của khu nhà trọ lên tầng thượng.
Sau đó nữ sinh viên để lại dép rồi chấm dứt cuộc sống.
Đại diện Công an quận Hà Đông cho biết thêm, qua làm việc với gia đình, bạn bè cung cấp, nạn nhân N không có mâu thuẫn, không nợ nần nhưng có biểu hiện buồn chán trầm cảm.
Nạn nhân để lại tin nhắn với người thân, lý giải nguyên nhân hành động tiêu cực trên là do áp lực học tập.
Tiến sĩ Nguyễn Thanh Hùng, trưởng khoa tâm lý giáo dục trường Đại học Sư phạm Đại học Huế cho biết có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng học sinh sinh viên làm điều dại dột.
Hiện nay tình trạng học sinh và sinh viên chịu nhiều áp lực căng thẳng từ học tập đến sự thay đổi tâm sinh lý, từ các mối quan hệ với mọi người.
Từ cuộc sống gia đình, ít nhận được sự quan tâm, sự tác động của các chất kích thích hoặc học theo các chỉ dẫn giải thoát cuộc sống từ các phần tử xấu trên mạng.
Nhưng điều quan trọng là nhiều học sinh và sinh viên thiếu kỹ năng quản lý cảm xúc, không biết cách giải quyết mâu thuẫn và giải tỏa căng thẳng khi bản thân gặp phải một vấn đề gì đó.
Không biết cách tìm kiếm sự hỗ trợ, không biết cách chia sẻ với mọi người khi gặp khó khăn.
Hay nói cách khác là nhiều em thiếu chỉ số vượt khó, không biết cách đương đầu với căng thẳng nên để xảy ra những hậu quả đau lòng.
Vì vậy, nhà trường và gia đình cần quan tâm về công tác giáo dục sức khỏe tâm thần, trang bị kỹ năng sống cho học sinh.
Đặc biệt kịp thời nhận biết sự thay đổi của con em mình để tìm cách hỗ trợ kịp thời, tránh tình trạng để các em sống trong cô đơn và dễ dẫn đến nguy cơ làm điều dại dột.
Theo các chuyên gia, sự phát triển của công nghiệp hóa, đô thị hóa và đặc biệt sự bùng nổ của mạng xã hội không chỉ tác động đến người lớn mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến con trẻ.
Trẻ em sống ở các đô thị thường phải đối mặt với nhiều thách thức, trong đó có áp lực học tập, hoàn cảnh kinh tế, sự kỳ vọng quá lớn của gia đình.
Những vấn đề này đã đè nặng lên tâm lý trẻ, dẫn tới những căng thẳng tinh thần, tác động lên vấn đề sức khỏe tâm thần của trẻ.
Đôi lúc các em cũng có thể cảm thấy áp lực phải thành công hoặc phải bằng bạn bằng bè.
Đây là giai đoạn khiến nhiều trẻ vị thành niên cảm thấy bị cô lập khỏi gia đình hoặc bạn bè và gia tăng nguy cơ tự sát nếu không có sự lắng nghe, hỗ trợ và can thiệp kịp thời.
Ngày 15 tháng 5, thông tin từ lãnh đạo Công an thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết, lực lượng chức năng đang hoàn tất hồ sơ để xử lý một tài xế xe ô tô vượt ẩu gây tai nạn trên địa bàn.
Bước đầu xác định người gây tai nạn là ông Nguyễn Công Hát, sinh năm 1981, giáo viên trường trung cấp ở thành phố Hà Tĩnh.
Theo đó, đại diện công an thị xã Hồng Lĩnh thông tin, sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng công an đã yêu cầu tài xế Hát dừng xe kiểm tra và xác định người này đã có nồng độ cồn ở mức 0,043 mg trên một lít khí thở.
Người đi xe máy bị ông Hát tông trúng là một phụ nữ bị xây sát nhẹ, hiện sức khỏe nạn nhân đã ổn định. Sau khi hoàn tất hồ sơ, đơn vị sẽ có quyết định xử lý cụ thể.
Theo camera an ninh ghi lại, khoảng 15 h 40 phút ngày 12 tháng 5, chị Nguyễn Thị Hát, 39 tuổi, trú phường Bắc Hồng.
Thị xã Hồng Lĩnh, điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Ái Quốc, quốc lộ 1, đoạn qua phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh.
Đến đoạn giao với đường Ngô Đức Kế, chị Hát dừng chờ đèn đỏ. Khi đèn chuyển qua màu xanh, chị Hát di chuyển thì bất ngờ có một ô tô con từ phía sau lao nhanh.
Lấn làn bên phải để vượt lên rồi va chạm với chị Hát. Đáng nói, sau khi va chạm với ô tô con, xe máy chị Hát suýt bị chiếc xe ben bên cạnh cán qua.
Rất may tài xế xe ben kịp phanh lại, chị Hát ngã xuống đường.
Gây tai nạn xong, ô tô con tiếp tục di chuyển và rời khỏi hiện trường. Chiếc xe gây tai nạn đã bị tạm giữ, công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc.
Trước đó vào tháng 1 năm 2024, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa cũng tiến hành lập biên bản xử lý lỗi vi phạm nồng độ cồn đối với anh Hà Trọng Thành, 42.
Tuổi, trú tại phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa, giáo viên dạy lái xe trường trung cấp nghề Hưng Đô.
Kiểm tra bằng phương tiện chuyên dụng cho kết quả, giáo viên này vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,174 mg trên một lít khí thở.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ, niêm phong phương tiện theo quy định.
Được biết, thời điểm kiểm tra nồng độ cồn đối với thầy giáo Hà Trọng Thành, trên xe tập lái chở theo ba học viên đang học lái xe.
Ngày 15 tháng 5, thông tin từ Công an huyện Quỳ Châu, Nghệ An cho biết, đơn vị đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Hà Văn Duẩn, sinh năm 1990.
Trú tại bản Sẹt 2, xã Châu Thắng, huyện Quỳ Châu, Nghệ An để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào lúc 0 giờ 5 phút ngày 14 tháng 5, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực cầu mới xã Châu Thắng.
Tổ công tác 373 công an huyện Quỳ Châu phát hiện đối tượng Hà Văn Duẩn cùng một số thanh niên có biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy nên đã tổ chức kiểm tra.
Là đối tượng nghiện ma túy từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Với bản tính manh động liều lĩnh, Hà Văn Duẩn đã dùng vật nhọn chống trả quyết liệt, gây thương tích đối với Thượng úy Lữ Xuân Hiếu, cán bộ công an huyện Quỳ Châu.
Mặc dù bị thương, mất nhiều máu, song với tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm, Thượng úy Hiếu và tổ công tác đã khống chế bắt giữ đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ tang vật gồm 200 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động.
Ngay sau đó, tổ công tác đã nhanh chóng đưa Thượng úy Hiếu đi cấp cứu tại Trung tâm Y tế huyện Quỳ Châu, đến nay sức khỏe đã ổn định.
Hiện lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo công an huyện Quỳ Châu điều tra mở rộng vụ án và chỉ đạo các đơn vị chức năng thăm hỏi và thực hiện chế độ chính sách đối với Thượng úy Lữ Xuân Hiếu.
Thưa quý vị, sáng ngày 16 tháng 5, tin từ Công an huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đối tượng Nguyễn Xuân Hải, sinh năm 1976, trú tại thôn Tân Phúc, xã Hương Trạch, Hương Khê.
Người điều khiển ô tô gây tai nạn giao thông làm người tử vong vào chiều tối ngày 15 tháng 5 đã bị công an bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 18 h 35 phút ngày 15 tháng 5 tại km 433 978 quốc lộ 15 thuộc địa phận thôn 10 xã Phúc Trạch, Hương Khê.
Người dân phát hiện anh N D G sinh năm một nghìn.
Chín trăm bảy mươi hai, chú thôn 10 xã Phúc Trạch, đã tử vong nằm bên đường, nghi do tai nạn giao thông.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an huyện Hương Khê, Công an xã Phúc Trạch tiến hành truy xét dấu vết xác minh, điều tra làm rõ nguyên nhân khiến anh Đê tử vong.
Quá trình điều tra, công an Hương Khê đã xác định được ô tô 38A 29962 do Nguyễn Xuân Hải, sinh năm 1976, chú thôn Tân Phúc, xã Hương Trạch, Hương Khê điều khiển.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nói trên.
Sau khi gây tai nạn, Hải điều khiển ô tô di chuyển đến xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa, Quảng Bình. Hải đã bị công an huyện Hương Khê phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra nồng độ cồn, cơ quan chức năng xác định Hải vi phạm ở mức 0,672 mg trên một lít khí thở.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Xuân Hải đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ hỗn chiến trên đường Nguyễn Tất Thành, phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Ngày 16 tháng 5, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết có thêm 3 đối tượng đã đến đầu thú về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong đó có Phan Chỉ Thiên, 24 tuổi, trú tại quận Thanh Khê, là anh ruột của nạn nhân 19 tuổi bị tấn công tử vong trong vụ việc.
Hai người khác là Trần Xuân Thịnh, 20 tuổi và Lê Minh Long, 24 tuổi, cùng trú tại quận Thanh Khê.
Trước đó, Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ Lê Vũ Hoàng Tươi, 29 tuổi.
Trần Văn Sinh, 23 tuổi, cùng chú huyện Thăng Bình, Quảng Nam và Huỳnh Văn Minh Nhật, 29 tuổi, chú thị xã Điện Bàn, Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra vụ án sát hại người, gây rối trật tự công cộng.
Theo công an thành phố Đà Nẵng, ngày 5 tháng 5, Hoàng Tươi đến một vũ trường tại Đà Nẵng chơi và xảy ra mâu thuẫn với Long.
Tại đây Long có tấn công Tươi rồi bỏ chạy. Tươi đã hẹn hỗn chiến với Long tại đường Nguyễn Tất Thành, phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Tối mùng 7 tháng 5, Tươi đã rủ Trà Minh Nhật, 22 tuổi, trú phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, Đà Nẵng, cùng với hơn 16 đối tượng khác mang theo nhiều hung khí đi ẩu đả với nhóm của Long.
Đến 21 giờ cùng ngày, nhóm của Tươi di chuyển đến trước địa điểm hẹn thì gặp nhóm của Long khoảng 16 người, từ 19 đến 25 tuổi.
Khi giáp mặt, hai nhóm dùng hung khí lao vào hỗn chiến.
Do yếu thế hơn nên nhóm của Long bỏ chạy thì PTD, thành viên nhóm Long, bị Tươi, Nhật đuổi kịp.
Tiếp cận được nạn nhân, Tươi và Nhật lập tức cầm cây mác ra tay khiến nạn nhân bất tỉnh nằm gục xuống đất.
Gây án xong, Tươi vứt lại hung khí tại hiện trường cùng với các đối tượng khác lên xe bỏ trốn.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong tại bệnh viện.
Ngoài các đối tượng trên, số người còn lại tham gia vào vụ việc đã được công an xác định rõ danh tính và tiếp tục truy bắt.
Công an yêu cầu các đối tượng có liên quan ra đầu thú.
Vừa qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị cho hay đã hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Quốc Quân, tức Quân Idol, 33 tuổi.
Trú tại thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, trùm giang hồ ở miền Tây Quảng Trị với tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cùng bị truy tố còn có ba đàn em của Quân là Lê Văn Sơn 34 tuổi, Phạm Công Định 26 tuổi, Lê Duy Thịnh 27 tuổi.
Cùng chú tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, với cùng tội danh.
Theo cáo trạng, Quân sử dụng mạng xã hội Zalo nhắn tin với nhiều ám hiệu rồi thu hồi tin nhắn để điều hành việc vận chuyển ma túy.
Đầu giờ chiều ngày 12 tháng 2 năm 2023, Quân nhắn tin qua Zalo với Sơn có nội dung.
Tối hôm nay hoặc tối ngày mai thì có hàng về, có ai nhận không, tầm 10 cục.
Qua ám hiệu, Sơn hiểu rằng hàng là ma túy, 10 cục tương ứng 10 kg ma túy.
Sơn gọi điện thoại cho Định và hỏi có 10 kg.
Kg đi không? Định hiểu nội dung là vận chuyển 10 kg ma túy vào tp hcm nên rủ thêm Thịnh cùng đi.
Sau đó Thịnh đi mua một điện thoại mới, một sim giác và một vali để đựng ma túy.
Đến tối ngày 12 tháng 2 năm 2023, một người gọi điện thoại hẹn Định và Thịnh lên đầu màu, tức đoạn quốc lộ 9 qua xã Cam Thành.
Cả hai dùng ô tô lên điểm hẹn, phát hiện một khối hộp chữ nhật được quấn băng keo đen bên ngoài ở lề đường.
Biết là ma túy nên dừng xe lấy ô tô rồi đưa về nhà.
Thịnh cất giấu.
Quân tiếp tục chỉ đạo chia số ma túy này làm hai vali.
Giờ ngày 13 tháng 2 năm 2023, Định và Thịnh hẹn nhau dùng ô tô đưa ma túy vào thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đi trên quốc lộ 1 đến địa phận huyện Hải Lăng thì bị công an giao thông ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhóm này tăng tốc bỏ chạy rồi ném ma túy ra khỏi ô tô, ghi nhớ vị trí.
Tối cùng ngày, Sơn và Định dùng ô tô vào quốc lộ 1 để tìm lại ma túy.
Khoảng 21 h 45 phút tại km 789 quốc lộ 1.
Qua xã Hải Chánh, cả hai dừng xe ô tô nhặt một túi xách màu xanh đen ở bãi cỏ ven đường.
Chứa 7 cục ma túy thì bị công an bắt giữ.
Định chỉ vị trí giao nộp thêm vali còn lại chứa ba cục ma túy.
Lực lượng chức năng kết luận Quân, Sơn, Định, Thịnh vận chuyển hơn 10 kg ma túy loại ketamin.
Trong vụ án, Quân là chủ mưu, thuê Sơn, Định và Thịnh thực hiện hành vi để lấy tiền công.
Với Quân Idol, ngoài tội danh trên, trùm giang hồ sở hữu nhiều xe sang này còn đang bị điều tra thêm.
Với các hành vi cho vay lãi nặng, đe dọa sát hại người và cưỡng đoạt tài sản.
Được biết, Quân Idol nổi lên như một ông trùm miền Tây Quảng Trị với việc cho vay nặng lãi.
Đòi nợ kiểu xã hội đen.
Dưới tay Quân có nhiều đàn em số má, tiền án tiền sự.
Quân mở đồng loạt nhiều tiệm cầm đồ, sân bóng nhân tạo, pizza.
Quân hay khoe sự giàu sang trên mạng xã hội.
Đặc biệt, Quân khoe có hai chiếc xe sang Mercedes Maybach và Porsche.
Lần lượt mang biển kiểm soát siêu đẹp 74A.
Quân cũng khoe về khách sạn bản thân đang xây dựng.
Tuy nhiên, khách sạn chưa xây xong thì ngày 25 tháng 8 năm 2023.
Trùm giang hồ Quân Idol cùng hai đàn em bị công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Tại một quán ăn sáng ở thị trấn Khe Sanh.
Quân từng nhiều lần vào tù với tội danh trộm cắp tài sản.
Nhưng không biết tu trí sửa sai.
Quân không có nghề nghiệp ổn định nhưng giàu lên nhanh chóng.
Tài sản lớn, ăn chơi xa hoa.
Sự bất minh về tài sản của Quân không thể qua khỏi con mắt tinh tường.
Của quần chúng nhân dân và lực lượng công an.
Thời gian qua liên tiếp các vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra khiến dư luận không khỏi lo lắng.
Mới nhất tại Đồng Nai, sau khi ăn bánh đa cua.
Gần 100 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam.
Bất ngờ xuất hiện biểu hiện nôn ói, đau bụng và nhập viện.
Tối ngày 15 tháng 5, Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai xác nhận.
Đơn vị đang tiếp nhận điều trị cho gần 100 công nhân nghi ngộ độc thực phẩm.
Vị lãnh đạo cho biết, gần 100 bệnh nhân đều là công nhân đang làm việc.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam thuộc khu công nghiệp Giang Điền, huyện Tràng Bom.
Theo lời kể của những công nhân, vào buổi chiều cùng ngày.
Có khoảng 500 công nhân ăn bánh đa cua tại công ty.
Tuy nhiên sau đó, gần 100 người xuất hiện các biểu hiện nôn ói, đau bụng và nhập viện.
Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Trảng Bom thông tin thêm.
Các bệnh nhân nguy cơ đã bị ngộ độc thực phẩm.
Tuy nhiên, nguyên nhân cụ thể như thế nào thì vẫn cần lấy mẫu thức ăn để xét nghiệm.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam có khoảng 1.200 công nhân.
Đây là một trong những công ty sản xuất đồ điện dân dụng được thành lập vào năm 2019.
Trước đó ngày 1 tháng 5, trên địa bàn thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
cũng xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì, khiến hơn 500 người nhập viện.
Cụ thể, các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng sốt, đau bụng, nôn, tiêu chảy.
Các bệnh nhân cho biết.
Tất cả đều ăn bánh mì thịt tại cơ sở bánh mì B, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Trong khoảng từ chiều đến tối ngày 30 tháng 4.
Liên quan đến vụ ngộ độc sau khi ăn bánh mì, Sở Y tế Đồng Nai cho biết.
Kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR và cấy phân tìm tác nhân gây ngộ độc.
Trên 29 mẫu bệnh phẩm do các bệnh viện và Viện Y tế Công cộng tp hcm thực hiện.
Ghi nhận 16 trên 29 mẫu dương tính đồng thời với hai chủng vi khuẩn Salmonella và E. coli.
9 trên 29 mẫu dương tính với vi khuẩn E. coli.
Kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm lấy tại cơ sở bánh mì B khi vụ ngộ độc xảy ra ghi nhận.
4 trên 8 mẫu thực phẩm gồm pate làm từ gan heo và mỡ heo, thịt heo đã qua chế biến.
Chả lụa, dưa muối chua có vi khuẩn salmonella.
Đại diện Sở Y tế Đồng Nai cho biết, kết quả xét nghiệm cho thấy.
Nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc thực phẩm tại thành phố Long Khánh có liên quan đến vi khuẩn Salmonella.
Liên quan đến vụ việc nữ bác sĩ bệnh viện K bị tấm kính rơi vào người khi đi uống cà phê dẫn đến chấn thương nặng.
Mới đây, bác sĩ Trần Quang Trung, khoa ngoại thần kinh cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đã có những chia sẻ mới nhất về tình hình sức khỏe của nữ bác sĩ xấu số.
Theo đó, bác sĩ Trần Quang Trung cho biết, bác sĩ trẻ Hoàng Minh Lý đang trong quá trình hồi phục.
Bác sĩ Trần Quang Trung thông tin, Lý đang trong quá trình hồi phục, phổi đã tốt hơn.
Hiện Lý đã rút được dẫn lưu màng phổi hai bên và đang tập ngồi.
Trước đó, ngày 9 tháng 5, giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế đã đến thăm và động viên nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý.
Thứ trưởng Bộ Y tế động viên nữ bác sĩ cố gắng vượt qua những cơn đau thể chất, yên tâm điều trị.
Cùng đó, Thứ trưởng yêu cầu các bác sĩ của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tập trung hỗ trợ tối đa.
Sát sao quá trình điều trị cho nữ bác sĩ.
Tai nạn đã khiến nữ bác sĩ bị gãy trượt đốt sống, chèn ép tủy ngực và thắt lưng rất nặng.
Làm mất cảm giác từ ngực trở xuống, liệt hoàn toàn hai chân và đại tiểu tiện mất tự chủ.
Sau khi nhập viện cấp cứu, các bác sĩ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã khẩn trương phẫu thuật giúp nữ bác sĩ trẻ thoát khỏi nguy kịch.
Ngày 16 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 tp HCM vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Hong Jun Pyo, 29 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
Về tội mua dâm người dưới 18 tuổi.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng khởi tố, bắt tạm giam hai đối tượng khác.
Gồm Đỗ Văn Tuấn, 38 tuổi, Bùi Đức Thắng, 52 tuổi, cùng quê Vĩnh Phúc, về tội môi giới mại dâm.
Theo thông tin ban đầu, tối ngày bốn tháng 5, lực lượng công an phường Phạm Ngũ Lão khi kiểm tra hành chính.
Tại khách sạn Yaya ở đường Bùi Viện, phát hiện một vụ mua bán dâm của người nước ngoài.
Cụ thể, tại một phòng của khách sạn, công an phát hiện Hong Jun Pyo mua dâm thiếu nữ tên T, sinh năm 2009.
Tại phòng khác, công an phát hiện một người đàn ông Hàn Quốc khác mua dâm cô gái tên N, 27 tuổi.
Nhưng vị khách nam này nhanh chóng rời khỏi khách sạn.
Quá trình lập hồ sơ xử lý, công an phường Phạm Ngũ Lão xác định có dấu hiệu mua dâm người dưới 18 tuổi.
và dấu hiệu môi giới mại dâm nên chuyển vụ việc lên cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 để mở rộng điều tra.
Qua truy xét, công an đã xác định và tiến hành bắt giữ hai kẻ môi giới mại dâm là Đỗ Văn Tuấn.
Bùi Đức Thắng và đã làm rõ vụ việc.
Theo đó, tối ngày 4 tháng 5, Tuấn Thắng tiếp cận với Hong Jun Pyo và một người bạn đồng hương Hàn Quốc.
Tại đường Đề Thám, quận 1.
Hai đối tượng này sử dụng Google Dịch để trao đổi với hai người đàn ông Hàn Quốc gạ mua bán dâm các cô gái trẻ.
Khi hai người đồng ý, chúng dẫn ra công viên 23 tháng 9 gần đó, rồi gọi điện thoại cho T và N đến cho khách xem mặt.
Sau đó, Tuấn Thắng thỏa thuận với khách giá mua bán dâm là 1,4 triệu đồng một người một lượt và lấy trước 2,8 triệu đồng.
Nhóm đối tượng dẫn hai vị khách và hai cô gái vào khách sạn Yaya.
Khi thanh toán tiền phòng thì chúng bỏ đi.
Khi lực lượng công an phường kiểm tra hành chính đã phát hiện vụ mua bán dâm nói trên.
Tuấn và Thắng thừa nhận sau khi trả tiền phòng khách sạn, mỗi đối tượng môi giới sẽ lấy hoa hồng 400.000 đồng một người.
Số tiền còn lại giao cho gái bán dâm.
Cả hai khai báo đã nhiều lần môi giới cho T và N bán dâm cho khách.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây. Chiều ngày 15 tháng 5, tại khu vực dưới chân núi Bà Nà, thuộc thôn Phú Túc, xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng, xảy ra vụ cháy làm thiệt hại khoảng 2.000 m2 rừng tự nhiên. Theo Ủy ban nhân dân xã Hòa Phú, khoảng 13 giờ 20 phút cùng ngày, lực lượng chức năng nhận được tin báo của người dân về vụ cháy rừng xảy ra tại khoảnh 6, tiểu khu 53, thôn Phú Túc. Ngay lập tức,
Trăm người của lực lượng quản lý bảo vệ rừng xã Hòa Phú, các ban quản lý rừng đặc dụng Bà Nà, Núi Chúa và công ty cổ phần Suối Đôi DHC có mặt tham gia chữa cháy. Dưới thời tiết nắng gắt, mọi người phải chia ra nhiều nhóm để di chuyển lên núi, dùng dựa phát cây mở đường, khoanh vùng để dập lửa. Sau hơn một giờ, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn. Mới đây, Công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long cho biết đang làm rõ hành vi của GHV.
Sinh năm 2007, ngụ tại xã Trung An, huyện Vũng Liêm, dùng ná bắn bi sắt vào lực lượng cảnh sát giao thông.
Trước đó khoảng 19 h ngày 12 tháng 5.
V thấy lực lượng cảnh sát giao thông.
Huyện Vũng Liêm tuần tra kiểm soát trên tuyến lộ liên xã.
Nên dùng ná bắn bi sắt vào cảnh sát đang làm nhiệm vụ.
Hậu quả là một cán bộ trong tổ công tác bị thương.
Qua giả soát, xác định V là đối tượng nghi vấn nên cảnh sát mời người này lên làm việc.
Bước đầu V khai nhận, trước đó khoảng một tháng.
V bị cảnh sát giao thông tỉnh Trà Vinh xử phạt vi phạm hành chính nên bực tức.
Do đó, khi thấy cảnh sát giao thông huyện Vũng Liêm đi tuần tra.
Thì V đã dùng ná bắn cho bọ tức.
Đối tượng cũng khai bản thân thường điều khiển xe máy không gương chiếu hậu bên trái.
Không đội mũ bảo hiểm.
Vừa qua, đội trưởng đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 5.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Lực lượng chức năng đã xác minh, tiến hành đón dừng, lập biên bản xử lý tài xế.
Điều khiển xe tải vượt ẩu trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Cụ thể, khoảng 16 h 22 phút ngày 15 tháng 5.
Khi chiếc xe tải vượt ẩu kể trên đi qua địa bàn huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng chức năng đã đón dừng.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông xác định.
Đây là chiếc xe tải đã vượt ẩu tại km 22 trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Đoạn qua địa phận Quảng Trị.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử lý tài xế phương tiện theo đúng quy định của pháp luật.
Được biết, với lỗi vi phạm kể trên.
Tài xế xe tải sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Tối ngày 15 tháng 5, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết.
Khoảng 19 giờ cùng ngày, tại khúc sông Ba chảy qua địa bàn xã Hòa An.
đã xảy ra vụ lật ghe.
Theo thông tin ban đầu, thời điểm xảy ra vụ việc.
Trên ghe có 6 công nhân trong đội thi công cao tốc Bắc Nam, đoạn Chí Thạnh Vân Phong.
Được biết, ba công nhân đã tự bơi được vào bờ.
Một công nhân được lực lượng chức năng đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng không qua khỏi.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tìm kiếm hai người bị mất tích.
Nguyên nhân vụ lật ghe đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ. Sáng ngày 15 tháng 5, mạng xã hội Facebook lan truyền một.
Video ghi lại cảnh một nhóm học sinh tấn công hội đồng bạn học khiến cho dư luận bức xúc. Theo đoạn video này, một nhóm khoảng 4 bạn nữ đã liên tục tác động vật lý lên người một bạn nữ khác. Trong video clip, bạn nữ bị tấn công không hề có hành động phản kháng khi bị nhóm nữ kia tấn công, thậm chí ngay cả khi bị mũ bảo hiểm đập vào người. Liên quan đến vụ việc trên, trưa ngày 15 tháng 5, đại diện ban giám hiệu trường Trung học cơ sở thị trấn Quất Lâm, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định cho biết.
Nhà trường đã nắm được thông tin lan truyền trên mạng xã hội.
Theo đại diện ban giám hiệu trường Trung học cơ sở thị trấn Quất Lâm.
Sáng ngày 15 tháng 5, ngay khi nhận được thông tin,
Ban giám hiệu nhà trường đã báo cáo Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Giao Thủy.
Chính quyền địa phương thị trấn Quất Lâm và công an thị trấn Quất Lâm.
Để tiến hành làm rõ xác minh video và những người có trong clip có phải là học sinh của trường hay không.
Bên cạnh đó, thông tin nói về việc sự việc diễn ra tại trường là sai sự thật.
Cũng trong ngày 15 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Tam Thái, huyện Phú Ninh, Quảng Nam.
Vừa xác nhận thông tin trên địa bàn vừa xảy ra vụ nổ khiến một người tử vong.
Thông tin ban đầu, khoảng 11 giờ cùng ngày, người dân thôn Hòa Bình nghe tiếng nổ lớn.
Phát ra từ khu vườn nhà ông NVH, 56 tuổi, ngụ thôn Hòa Bình.
Tiếp cận hiện trường, người dân phát hiện ông Hát tử vong tại chỗ.
Xung quanh nhiều đồ đạc, cây cối bị đổ ngã. Sau.
Khi xảy ra vụ việc, rất đông người dân hiếu kỳ tập trung gần khu vực nhà ông Hát để theo dõi, đồng thời trình báo cơ quan chức năng.
Nhận thông tin, Công an huyện Phú Ninh phối hợp với Công an tỉnh Quảng Nam.
Khẩn trương có mặt thu thập thông tin, khám nghiệm hiện trường.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Tam Thái, hiện nay cơ quan chức năng đang làm rõ vụ việc.
Chưa xác định nguyên nhân xảy ra vụ nổ khiến ông Hát tử vong.
Ngày 15 tháng 5, thông tin từ Công an huyện Thường Tín và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đơn vị đã bắt giữ 4 đối tượng liên quan vụ cướp hai xe máy trong đêm trên quốc lộ 1A.
Danh tính các đối tượng gồm Bùi Văn Chiến sinh năm 2006 ở xã Yên Quang, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Đinh Công Dũng sinh năm 2005 ở xã Văn Phú, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Bùi Hoàng Anh sinh năm 2007 ở xã Yên Trị, huyện Yên Thủy, Hòa Bình.
Và Tạ Quang Linh, sinh năm 2007 ở xã Văn Phú, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Theo lực lượng chức năng, các đối tượng này chọn thời điểm đêm tối, di chuyển trên quốc lộ 1A.
Từ tỉnh Ninh Bình sang tỉnh Hà Nam rồi về Hà Nội.
Khi bắt gặp người đi xe máy trên đường vắng vẻ, chúng táo tợn thực hiện hành vi cướp giật.
Cụ thể trong đêm ngày 9 tháng 5, đối tượng Chiến rủ Hoàng Anh, Linh và Dũng đi cướp tài sản.
Chiến chuẩn bị hai áo mưa cho Linh và Dũng mặc, rồi đưa thêm cho Linh một con dao dài 40 cm làm hung khí gây án.
Khi đi đến địa phận thôn Nguyên Hanh, xã Văn Tự, huyện Thường Tín.
Chúng phát hiện hai nam thanh niên điều khiển hai xe máy Honda Vision đi hướng Hà Nội về Hà Nam.
Lập tức Chiến gọi đồng bọn đuổi theo, ép chặn rồi thực hiện hành vi đe dọa cướp xe máy.
Bị dọa nạt, hai nam thanh niên buộc phải đưa chìa khóa xe cho nhóm đối tượng.
Gây án xong, nhóm cướp tẩu thoát theo hướng quốc lộ 1A về huyện Nho Quan, Ninh Bình.
Sáng ngày 10 tháng 5, Dũng rủ Chiến và Linh đi bán xe.
Đồng thời nhờ một người bạn tên Uyên tìm mua hộ hai xe máy Honda Vision vừa cướp được.
Dũng chụp ảnh xe rồi nói với Uyên là xe khách cắm không có giấy tờ, không biển kiểm soát.
Thông qua các mối quan hệ, Uyên giới thiệu người mua và hẹn gặp các đối tượng để giao dịch.
Qua đó các đối tượng bán hai chiếc xe máy được tổng số tiền gần 20 triệu đồng.
Ngay khi nhận được tin trình báo, từ chiều ngày 14 tháng 5 đến rạng sáng ngày 15 tháng 5.
Công an đã lần lượt bắt giữ 4 đối tượng ở nhiều địa điểm.
Sáng ngày 15 tháng 5, tại miếu Đức Ngư Ông, người dân xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh.
Tổ chức lễ hội cầu ngư, hò treo cạn nhượng bạn.
Lễ hội này được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Ông Nguyễn Văn Hùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Cẩm Nhượng cho biết, lễ hội cầu ngư Nhượng Bạn.
Có từ thời nhà Nguyễn, được người dân địa phương tổ chức vào ngày 8 tháng 4 âm lịch hàng năm.
Mục đích báo đáp công ơn của Nam Hải nhân ngư tôn thần, một con cá voi lớn, cầu mưa thuận gió hòa.
Mùa màng bội thu, đánh bắt được nhiều hải sản.
Phần hội là tiết mục hò trèo cạn nhượng bạn diễn trong khuôn viên miếu.
Hàng trăm người dân tập trung đến xem.
Hò treo cạn nhượng bạn với những điệu hò biển như hò mái nhị, hò là, hò hội.
Diễn tả và mô phỏng trên cạn những hoạt động chèo thuyền của người đi biển.
Nội dung các câu hò thường là cầu trời đất, thần linh phù hộ cho trời yên biển lặng.
Cho dân đánh bắt hải sản được mùa.
Hàng trăm người dân địa phương cùng du khách có mặt đứng dọc bãi biển và bờ kè để chiêm ngưỡng lễ hội.
Khoảng 7 giờ 15 phút ngày 15 tháng 5, tại bản Dền Thàng, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Mường Nhé đã bắt quả tang đối tượng Hờ A Của, sinh năm 1994.
Trú tại xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, khi đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 12 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động cùng nhiều đồ vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Điện Biên tiếp tục đấu tranh, khai thác, mở rộng vụ án.
Củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tối ngày 15 tháng 5, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Triển khai làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn trên quốc lộ 48E, đoạn qua địa bàn xã Nghi Khánh, huyện Nghi Lộc.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện nam thanh niên điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng phương tiện kiểm tra.
Tuy nhiên, người này không chấp hành hiệu lệnh, lao thẳng xe vào tổ công tác để vượt chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Vụ việc khiến Trung tá Hoàng Quang V, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nghi Lộc bị ngã xuống đường, gãy chân.
Sau khi tông vào người Trung tá V, nam thanh niên bị ngã xe xuống đường và bị lực lượng chức năng cùng người dân khống chế, đưa về trụ sở công an để phục vụ điều tra làm rõ.
Danh tính nam thanh niên nêu trên là Lê Thanh Hát, sinh năm 1996, trú tại xóm 1, xã Nghi Thịnh, Nghi Lộc.
Mới đây, Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận vừa ra quyết định tạm giữ đối tượng Mai Nhật Long.
32 tuổi, trú tại thôn Công Thành, xã Thành Hải, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Cụ thể khoảng 1 giờ 40 phút ngày 15 tháng 5, Công an phường Bảo An, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm nhận tin báo của người dân trú tại khu phố 6 về việc gia đình mình vừa bị mất một xe mô tô nhãn hiệu Exciter.
Qua xác minh, lực lượng công an phường phát hiện một đối tượng nghi vấn đang dắt bộ xe trên đường 21 tháng 8.
Công an phường nhanh chóng tiến hành kiểm tra hành chính.
Trong quá trình kiểm tra, đối tượng có thái độ chống đối và tấn công một đồng chí công an phường.
Sau đó, lực lượng công an đã khống chế đối tượng và đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Mai Nhật Long.
Long cũng khai nhận về hành vi trộm cắp nêu trên và có hành vi tấn công công an phường.
Sáng ngày 16 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Đặng Kim Hoàng sinh năm 1988 và Lê Minh Hoàng.
Sinh năm 1991, ngụ tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, về hành vi cướp giật tài sản.
Do cần tiền tiêu xài và trả nợ, Minh Hoàng và Kim Hoàng rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Chiều ngày 2 tháng 5, Kim Hoàng điều khiển xe mô tô chở Minh Hoàng đến khu vực khóm Đông Hưng.
phường Nhân Hưng, thị xã Tịnh Biên, phát hiện em Đỗ Thị Ngọc Bích, sinh năm 2011.
ngụ tại thị xã Tịnh Biên, ngồi phía sau xe đạp của bạn đang trên đường đi học về.
Trên cổ Bích có đeo sợi dây chuyền vàng 18K.
Lúc này, Kim Hoàng điều khiển xe áp sát giả vờ hỏi đường để Minh Hoàng giật dây chuyền vàng trên cổ Bích rồi tẩu thoát.
Qua công tác điều tra truy xét, đến ngày 13 tháng 5, lực lượng hình sự công an thị xã Tịnh Biên.
Đã xác định và bắt giữ Minh Hoàng và Kim Hoàng khi đang lẩn trốn tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Thưa quý vị, hòa chung trong không khí cả nước tưng bừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, tối 15 tháng 5 tại không gian biểu diễn nghệ thuật.
Ẩm thực đường phố quận Tây Hồ, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội phối hợp với Hội Cựu Thanh niên Xung phong thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức Liên hoan tiếng hát cựu thanh niên xung phong Hà Nội năm 2024.
Phát biểu tại chương trình, Phó Chủ tịch Hội Cựu Thanh niên Xung phong tp Hà Nội Lê Tuấn Hùng cho biết.
Liên hoan là một hoạt động văn hóa văn nghệ được tổ chức sôi nổi, mang nhiều ý nghĩa sâu sắc để tri ân công lao to lớn của lực lượng cựu thanh niên xung phong.
Đây cũng là dịp để các thế hệ cựu thanh niên xung phong gặp gỡ, giao lưu, nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Cùng động viên sống vui, khỏe, có ích, góp phần xây dựng tổ chức Hội Cựu Thanh niên xung phong các cấp của thủ đô ngày càng vững mạnh.
Ngay từ khi phát động, liên hoan đã nhận được sự quan tâm, ủng hộ của lãnh đạo thành phố.
Sự phối hợp nhiệt tình của Sở Văn hóa và Thể thao, tinh thần hưởng ứng tích cực của các tổ chức hội cựu thanh niên xung phong các cấp.
Trung khảo liên hoan cấp thành phố được tổ chức từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 5 năm 2024 tại ba cụm cơ sở.
Với sự tham gia của 30 đơn vị hội cựu thanh niên sung phong quận, huyện, thị xã.
Các tiết mục tham gia liên hoan tập trung vào nội dung ca ngợi Đảng Quang Vinh, Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, ca ngợi thủ đô Hà Nội.
Thành phố văn hiến, văn minh hiện đại với những thành tiệu to lớn trong hội nhập và phát triển.
Liên hoan mang đến cho khán giả những tiết mục được dàn dựng sinh động, hấp dẫn với nhiều cung bậc cảm xúc.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi trong quần chúng nhân dân, chào mừng những sự kiện chính trị trọng đại của thủ đô và đất nước.
Trong khuôn khổ Hội nghị kiến trúc quốc tế The World Around 2024 vừa diễn ra tại New York, Mỹ.
Giới kiến trúc sư quốc tế từ khắp nơi trên thế giới đã có dịp giới thiệu các dự án mới.
Tập trung vào sự giao thoa giữa kiến trúc với công bằng sinh thái và xã hội.
Chương trình hội nghị quy tụ các nhóm liên ngành cùng đưa ra những cách tiếp cận mới về cảnh quan và đô thị.
Đổi mới vật chất, nhà ở và không gian văn hóa nhằm chia sẻ những cách độc đáo mà các kiến trúc sư và nhà thiết kế đang giải quyết những thách thức của thời đại hiện nay.
Tại hội nghị, kiến trúc sư Nguyễn Hà đã có màn giới thiệu ấn tượng về công trình kiến trúc văn hóa đặc biệt Bảo tàng Đạo Mẫu của nghệ sĩ Xuân Hinh.
Đây là công trình có kiến trúc đương đại, được dựng lên từ 5 triệu viên ngói cổ và hàng triệu viên gạch thất cổ mua từ 500 nhà dân khắp cả nước.
Ngoài nơi thờ mẫu, đây còn là không gian nghệ sĩ Xuân Hinh muốn lưu giữ và truyền bá nhiều loại hình nghệ thuật truyền thống dân tộc như hát văn, hầu đồng, quan họ, tranh cổ dân gian.
Chia sẻ tại hội nghị, kiến trúc sư Nguyễn Hà đã tiết lộ về quá trình xây dựng cũng như nền tảng văn hóa sâu sắc được truyền tải thông qua dự án bảo tàng độc đáo này.
Theo đó, đây là công trình ấn tượng nhất trong suốt 20 năm qua của nữ kiến trúc sư tài năng này.
Diễn thuyết trước các kiến trúc sư hàng đầu thế giới, kiến trúc sư đến từ Việt Nam đã cho thấy sự khác biệt trong tư duy làm nghề thông qua việc tìm kiếm tính thiêng trong mỗi dự án kiến trúc.
Kiến trúc sư Nguyễn Hà cho biết, đối với bà, kiến trúc nên là sự lan tỏa để hỗ trợ con người phát triển khả năng cảm thụ tinh thần của chính mình.
Và chỉ có con người đủ can đảm hoặc đủ dũng cảm để từ bỏ sự tìm kiếm bên ngoài mới có thể chạm tới được nội tại bên trong.
Khi không gian kiến trúc đạt đến trạng thái tĩnh lặng thì những người sống trên đó hoặc cư trú trên đó có xu hướng nhìn vào bên trong chính mình, có thể có những hoạt động để nhìn thấy ở chính mình.
Đây là điều mà vị kiến trúc sư luôn tìm kiếm khi thực hiện một dự án.
Cũng tại hội nghị, văn hóa đạo mẫu của Việt Nam đã được giới thiệu tới bạn bè quốc tế.
Từ lịch sử hình thành, tính ảnh hưởng và việc thực hành tín ngưỡng đạo mẫu đã được kiến trúc sư Nguyễn Hà tìm hiểu, tôn vinh trong công trình Bảo tàng đạo mẫu.
Công trình này đã gây ấn tượng mạnh với đông đảo giới kiến trúc qua các dấu ấn như xây dựng bằng ngói cổ, tạo ra tính thiêng thông qua các lớp lang kiến trúc, cách đặt để ánh sáng và tạo nên yếu tố vi khí hậu.
Công trình được ví như một sự diễn giải đầy chất thơ về lịch sử vật chất địa phương trong một khu vườn cây ăn trái bên ngoài thủ đô Việt Nam.
Kết hợp giữa xây dựng truyền thống với hình thức hiện đại, công trình là minh chứng cho quá trình đô thị hóa cảnh quan nông thôn ở Việt Nam, đồng thời bảo tồn một di sản văn hóa đang bị đe dọa.
Thưa quý vị, kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2024, Thư viện Hà Nội đã tổ chức trưng bày sách, báo chuyên đề.
Hồ Chí Minh chọn cuộc đời vì nước, vì dân, nhằm tôn vinh cuộc đời và sự nghiệp vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
Được biết, sự kiện diễn ra tại hai cơ sở của Thư viện Hà Nội là 47 Bà Triệu, quận Hoàn Kiếm và 2B Quang Trung, quận Hà Đông, từ nay đến hết ngày 24 tháng
Trưng bày gồm 300 tài liệu được tuyển chọn theo các nội dung: Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc, nhà văn hóa kiệt xuất, Chủ tịch Hồ Chí Minh trong trái tim nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, các tác phẩm tiêu biểu. Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Cùng với các tác phẩm về cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tôn vinh công lao to lớn của nhà lãnh tụ vĩ đại.
Trưng bày giới thiệu tới bạn đọc những bức thư xúc động, những câu chuyện đời thường thể hiện tình cảm của Bác với các tầng lớp nhân dân, cũng như sự kính yêu, lòng biết ơn của nhân dân đối với người.
Bên cạnh đó, trưng bày sách báo chuyên đề Hồ Chí Minh chọn cuộc đời vì nước vì dân, còn giới thiệu các tác phẩm chính luận, tác phẩm văn học, báo chí có giá trị, đa dạng về thể loại, đặc sắc về phong cách sáng tạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh như Đường cách mệnh, Cương lĩnh chính trị, Tuyên ngôn độc lập, Nhật ký trong tù.
Tại đây còn giới thiệu các chương trình, hoạt động học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, những tấm gương điển hình về sự rèn luyện, phấn đấu theo Bác, nhằm khuyến khích, động viên mỗi công dân thủ đô không ngừng học hỏi, kế thừa những giá trị cao đẹp mà người để lại, góp sức mình xây dựng đất nước giàu mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Thưa quý vị, mới đây thông tin từ Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, lễ hội trái cây Tiền Giang năm 2024 sẽ được tổ chức vào đúng dịp Tết Đoan Ngọ năm nay.
Đây là lần đầu tiên lễ hội trái cây quy mô cấp vùng được tổ chức tại Tiền Giang.
Lễ hội lần này nhằm khẳng định giá trị thương hiệu các loại trái cây đặc sản của tỉnh Tiền Giang, vùng đồng bằng sông Cửu Long và ngành trái cây cả nước, tạo không gian và cơ hội để thúc đẩy liên kết chuỗi giá trị bền vững cho ngành hàng nông nghiệp chủ lực Việt Nam.
Đây là dịp đẩy mạnh quảng bá, tiếp cận thông tin thị trường và xúc tiến thương mại hiệu quả trái cây và các sản phẩm được chế biến từ trái cây Việt Nam tại thị trường tiêu thụ nội địa và xuất khẩu.
Đóng góp tích cực trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Tiền Giang nói riêng và vùng đồng bằng sông Cửu Long và cả nước nói chung.
Lễ hội dự kiến diễn ra từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 6 năm 2024 tại quảng trường Hùng Vương, ấp Long Hòa B, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Với chủ đề Cảm xúc miền nhiệt đới, nhiều sự kiện ấn tượng sẽ được diễn ra trong khuôn khổ lễ hội như truyền hình trực tiếp khai mạc lễ hội với chương trình nghệ thuật ca nhạc cảnh.
Kết hợp trình diễn giữa đội ngũ nghệ sĩ chuyên nghiệp và đông đảo quần chúng nhân dân, mang thông điệp về đặc trưng văn minh miệt vườn sông nước Cửu Long.
Tôn vinh và khen thưởng các mô hình canh tác bền vững, doanh nghiệp chế biến thương mại tiêu biểu.
Nhiều hoạt động với sự tham gia của cộng đồng sẽ được bố trí tại lễ hội như không gian vườn ẩm thực, cuộc thi món ngon từ các loại trái cây.
Liên hoan nghệ thuật sắp xếp mô hình từ trái cây kết hợp chương trình mời khách tham quan dùng trái cây miễn phí theo khung giờ quy định.
Chạy bộ phong trào với trang phục và thiết kế tạo hình trái cây, đêm hội tuổi trẻ hóa trang tạo hình nhân vật từ trái cây đặc sắc.
Mang đến không khí tưng bừng và phấn khởi đối với bà con nhân dân trong dịp Tết Đoan Ngọ năm nay.
Ban tổ chức kỳ vọng thông qua sự kiện lễ hội nhằm khẳng định và quảng bá thương hiệu trái cây đặc sản Tiền Giang.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long và ngành hàng trái cây cả nước.
Tối ngày 15 tháng 5, hàng ngàn chư tăng ni Phật tử thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia diễu hành lễ rước kiệu Phật.
Đây là sự kiện tâm linh mở đầu tuần lễ Phật đản Phật lịch 2568 do Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Đúng 20 giờ ngày 15 tháng 5, lễ rước kiệu Phật được cử hành trang trọng với hàng chục kiệu Phật của các ban ngành Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các cơ sở thờ tự thuộc các hệ phái khác nhau như Phật giáo Bắc Tông, Phật giáo Nam Tông, Phật giáo Khất Sĩ.
Hàng ngàn chư tăng ni Phật tử thành phố Hồ Chí Minh tham gia diễu hành rước kiệu Phật.
Đoàn rước kiệu Phật đản sinh khởi hành từ tổ đình Ấn Quang, diễu hành qua các tuyến đường Sư Vạn Hạnh, Ngô Gia Tự, Lê Hồng Phong, đường mùng 3 tháng 2.
Sau đó tập trung tại Việt Nam Quốc tử.
Sự kiện đã thu hút sự chú ý và tham gia của rất nhiều người dân, Phật tử trên địa bàn tp Hcm.
Kết thúc lộ trình diễu hành, đoàn kiệu Phật tập trung tại Việt Nam Quốc tự để cử hành nghi lễ tắm Phật.
Được biết, rước Phật là một nghi lễ truyền thống được Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào tháng 4 âm lịch hàng năm.
Năm nay, nghi lễ rước Phật trong đại lễ Phật đản được tổ chức quy mô lớn.
Tất cả các kiệu hoa sẽ tập trung tại sân Việt Nam Quốc tự trên đường mùng 3 tháng 2, quận 10, đến hết ngày rằm tháng 4 Giáp Thìn.
Cũng trong ngày 15 tháng 5 tại vườn quốc gia Bù Gia Mập, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Phước đã tổ chức lễ công bố.
Danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia đối với nghề thủ công truyền thống, nghề đan gùi và nghề dệt thổ cẩm của người Sơ Tiêng.
Đây là hai di sản văn hóa phi vật thể của tỉnh được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch quyết định đưa vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể quốc gia trong năm 2023 và năm 2024.
Bình Phước được biết đến là vùng đất có nhiều dân tộc cùng sinh sống.
Trong đó, dân tộc Stiêng có tỷ lệ đông thứ hai hiện nay của tỉnh, với gần 97.000 người, sinh sống tại 11 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.
Với quy mô dân số trên và lịch sử cư trú lâu đời, cộng đồng người Stiêng đã tạo cho mình bản.
Sắc văn hóa độc đáo, đặc sắc, trong đó có nghề đan gùi và nghề dệt thổ cẩm.
Nghề đan gùi và dệt thổ cẩm của người Stiêng là nghề thủ công truyền thống được tích lũy, phát triển qua nhiều thế hệ, thể hiện kỹ năng qua bàn tay khéo léo và sáng tạo của người nghệ nhân Stiêng.
Để tạo ra các sản phẩm gùi và thổ cẩm, người nghệ nhân phải có năng khiếu, có kỹ năng, nắm rõ kỹ thuật.
Bên cạnh đó, phải biết nhận diện và khai thác đúng các nguyên liệu từ thiên nhiên như lá cây, vỏ cây rừng để phối tạo ra chất liệu nhuộm màu cũng như kỹ thuật tạo hình hoa văn.
Những kỹ thuật, trí thức này còn thể hiện sự ghi nhớ, chắt lọc, sáng tạo và tích lũy qua thời gian để tạo ra sản phẩm độc đáo riêng có của người Stiêng trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Với giá trị tiêu biểu đó, nghề đan gùi và nghề dệt thổ cẩm của người Stiêng đã được Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch quyết định đưa vào danh mục Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia tại quyết định số 479 QĐ BVHTTGL ngày 6 tháng 3 năm 2023 và quyết định số 375 QĐ BVHTTGL ngày 21 tháng 2 năm 2024.
Tại lễ công bố, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Phước Nguyễn Khắc Vĩnh nhấn mạnh.
Nghề dệt thổ cẩm và nghề đan gùi của người Stiêng tỉnh Bình Phước được đưa vào danh mục văn hóa phi vật thể quốc gia không chỉ là sự tôn vinh và khẳng định những giá trị lịch sử, văn hóa, khoa học của nghề truyền thống.
Mà còn là sự ghi nhận những nỗ lực của các cấp chính quyền địa phương, của ngành văn hóa, thể thao và du lịch, đặc biệt là sự tâm huyết của các nghệ nhân và cộng đồng người Stiêng đối với việc duy trì, bảo tồn và phát huy giá trị đối với nghề đan gùi và nghề dệt thổ cẩm.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.